Là tỉnh miền núi, Yên Bái có rất nhiều lợi thế và tiềm năng trong phát triển kinh tế từ sản xuất nông lâm nghiệp và tận dụng những lợi thế của mình.
Những năm gần đây thì nhiều mô hình sản xuất hiệu quả đã ra đời như chăn nuôi gia súc, chế biến gỗ rừng trồng, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Thời gian qua, tỉnh Yên Bái tiếp tục xúc tiến, mời gọi các doanh nghiệp trong và ngoài nước quan tâm, khảo sát, tìm hiểu tiềm năng.
Để hướng đến đầu tư vào Yên Bái trong lĩnh vực nông lâm nghiệp như các dự án trồng rau an toàn, công nghệ cao, dự án chuyên sâu các sản phẩm từ quế.
Trồng cải tạo phát triển cây chè san tuyết, trồng cây ăn quả ứng dụng công nghệ cao, chế biến các sản phẩm từ tinh bột sắn, các sản phẩm gỗ cao cấp.
Để cải thiện môi trường đầu tư, tỉnh Yên Bái đã bổ sung những chính sách mới.
Trong đó, Hội đồng Nhân dân tỉnh Yên Bái đã ban hành nghị quyết 14 về hỗ trợ vốn vay sản xuất đầu tư sản phẩm nông nghiệp.
Nghị quyết 40 về hỗ trợ doanh nghiệp làm các giấy chứng nhận VietGAP, chỉ dẫn địa lý và truy xuất nguồn gốc, hỗ trợ nhãn mác sản phẩm, hỗ trợ sản xuất theo chuỗi giá trị cho các sản phẩm nông nghiệp.